Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định cho biết, đơn vị này vừa phối hợp với ngư dân cứu thành công 10 thuyền viên một tàu chở hàng bị chìm khi đi qua khu vực biển Nam Định.
Vào hồi 10 giờ 30 ngày hôm qua 30 tháng 4, Bộ đội Biên phòng Nam Định nhận được báo cáo của đồn biên phòng Quất Lâm về việc tàu Sunrise 268 trên đường di chuyển có 10 thuyền viên đang chở 3.200 tấn xi măng hành trình từ Hải Dương đi Quy Nhơn, Bình Định.
Khi đến khu vực Ba Lạt, khoảng 7 hải lý hướng về phía đông nam thì bị chìm.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định đã chỉ đạo đồn biên phòng Quất Lâm cử cán bộ phối hợp với các lực lượng chức năng ra cứu nạn.
Đồng thời điều động một tàu hải đội 2 cùng 5 cán bộ, trưng dụng 2 tàu cá và 5 ngư dân và 15 cán bộ bộ đội biên phòng Quất Lâm tham gia cứu nạn.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, cán bộ đồn biên phòng Quất Lâm trên hai tàu cá của ngư dân đã cứu được 10 thuyền viên bị nạn trên tàu cá.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định đã chỉ đạo đồn biên phòng Quất Lâm liên hệ với chủ phương tiện để có phương án khắc phục và trục vớt, hoàn chỉnh thủ tục bàn giao người cho gia đình và doanh nghiệp tiếp nhận.